Cụ thể, tỉnh Quảng Ninh tạm dừng tiếp nhận xe chở mặt hàng hoa quả, thủy sản đông lạnh qua cửa khẩu.
Lối mở ở Móng Cái từ ngày 17 tháng 1 đến ngày 31 tháng 1 trước Tết Nguyên đán.
Vào ngày 16 tháng 1, đại diện Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho hay đã đề nghị các tỉnh thành phối hợp.
Hỗ trợ thông tin rộng rãi tới các doanh nghiệp việc tạm dừng đưa xe hàng lên biên giới.
Đặc biệt với những mặt hàng dễ hư hỏng, khó bảo quản và chưa đảm bảo yêu cầu về phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó, cửa khẩu Bắc Luân 1-2 và lối mở cầu phao tạm km 3+4 thành phố Móng Cái khôi phục thông quan.
Từ ngày 10 tháng 1, cửa khẩu Bắc Phong Sinh, huyện Hải Hà và cửa khẩu Hoành Mô, huyện Bình Liêu thông quan lại từ ngày 6 tháng 1.
Những ngày qua, hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa qua các cửa khẩu, lối mở biên giới ở trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Đã có chuyển biến bước đầu.
Rủi ro vẫn còn trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, năm nay người lao động Trung Quốc sẽ nghỉ Tết sớm hơn mọi năm do nhà chức trách nước này yêu cầu người làm việc.
Tại cửa khẩu, cảng biển tiếp xúc với hàng hóa, nhóm rủi ro cao, phải cách ly bắt buộc 21 ngày trước khi rời nơi làm việc để về quê đón Tết.
Phía Trung Quốc đã thông báo chính sách khống chế lượng phương tiện nhập khẩu qua Đông Hương.
Theo đó, tại cầu phao tạm km 3+4 chỉ cho nhập khẩu 50 xe mỗi ngày.
Hiện các cửa khẩu lối mở Quảng Ninh vẫn còn tồn khoảng 1.500 xe hàng.
Tại Lào Cai, nhà chức trách thông báo tạm dừng tiếp nhận phương tiện chở trái cây tươi đến cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành.
Từ giờ ngày 18 tháng 1 đến khi có thông báo mới.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai, lý do tạm dừng là để thực hiện về quy định phòng chống dịch bệnh COVID-19 của phía Trung Quốc.
Ngoài ra, hiện tượng phương tiện vận chuyển trái cây tươi như thanh long, xoài, dưa hấu, mít đang tồn ở cửa khẩu Lào Cai lên đến gần 1.000 xe.
Và vẫn đang tiếp tục được đưa lên từ các tỉnh với số lượng.
Trên dưới 100 xe một ngày.
Với tình hình hiện tại, năng lực đáp ứng của các kho, bãi tập kết hàng hóa của cửa khẩu quốc tế, đường bộ số 2 Kim Thành đã quá tải.
Và không thể tiếp nhận được thêm phương tiện đến tập kết chờ xuất khẩu.
Trước đó vào ngày 12 tháng 1, phía tỉnh Vân Nam Trung Quốc đã khôi phục lại hoạt động nhập khẩu đối với các mặt hàng trái cây tươi.
Từ cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành.
Tuy vậy, năng lực thông quan hàng hóa qua cửa khẩu này đối với các mặt hàng trái cây tươi rất hạn chế.
Từ ngày 12 tháng 1 đến ngày 15 tháng 1, khoảng 60 xe chở mặt hàng trái cây tươi được thông quan, trung bình từ 15 đến 20 xe một ngày.
Do vậy, bà con nên lưu ý thông tin để tránh chở hàng hóa về biên giới mà không được thông quan.
Trước sự việc hàng ngàn xe container nông sản chất đống ở cửa khẩu, mới đây, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã chỉ đạo Bộ Công Thương.
Chủ trì phối hợp với các bộ, cơ quan và 7 tỉnh biên giới tiếp giáp với Trung Quốc, khẩn trương thành lập nhóm công tác.
do Thứ trưởng Bộ Công Thương làm tổ trưởng, cùng lãnh đạo các bộ, cơ quan, Ủy ban nhân dân các tỉnh Điện Biên, Lai Châu.
Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh phối hợp với phía Trung Quốc tiếp tục giải quyết vấn đề ách tắc hàng hóa.
Tại cửa khẩu biên giới, nâng cao hiệu suất thông quan, lưu thông hàng hóa ở cửa khẩu biên giới, duy trì thương mại thông suốt giữa hai nước.
Đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đáng, đảm bảo kiểm soát dịch bệnh hiệu quả, khoa học, an toàn.
Trước đó, ngày 13 tháng 1, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã điện đàm với Thủ tướng Quốc vụ viện nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa Lý Khắc Cường.
Tại cuộc điện đàm, Thủ tướng Phạm Minh Chính nhấn mạnh, hai bên cần phối hợp chặt chẽ và áp dụng các biện pháp hiệu quả.
Quyết liệt để tiếp tục giải quyết tình trạng này, bảo đảm giao thương thông suốt nhằm duy trì ổn định chuỗi cung ứng.
Chuỗi sản xuất giữa hai nước cũng như trong khu vực, nhất là trong dịp Tết Nguyên đán, để nhân dân và doanh nghiệp hai nước đón Tết ấm no, hạnh phúc.
Đề nghị Trung Quốc tiếp tục mở rộng nhập khẩu hàng hóa và đẩy nhanh mở cửa thị trường đối với một số loại nông sản hoa quả của Việt Nam.
Nhấn mạnh Việt Nam đang quyết liệt thực hiện phương châm an toàn để xuất khẩu, xuất khẩu phải an toàn.
Thủ tướng Lý Khắc Cường nhấn mạnh coi trọng và quan tâm những đề nghị của Việt Nam về hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư.
Coi đây là lĩnh vực quan trọng trong hợp tác hai bên.
Sau khi Thủ tướng Phạm Minh Chính có thư gửi Thủ tướng Lý Khắc Cường và gặp Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam.
Thủ tướng Lý Khắc Cường đã chỉ đạo các bộ ngành địa phương Trung Quốc phối hợp giải quyết.
Đến nay, tình hình giao thương hàng hóa tại cửa khẩu đã có cải thiện.
Đề nghị hai bên lập nhóm công tác chung để tiếp tục phối hợp giải quyết vấn đề này.
Tạo điều kiện thuận lợi để các mặt hàng nông sản hoa quả của Việt Nam xuất khẩu sang Trung Quốc và duy trì thương mại thông suốt giữa hai nước.
Mới đây, trước tình trạng hàng ngàn xe nông sản ùn ứ tại cửa khẩu, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành giao nhiệm vụ cho các bộ ngành địa phương.
Phấn đấu trước Tết Nguyên đán không còn tình trạng xe ùn tắc tại các cửa khẩu.
Đây là cuộc họp thứ hai trong vòng 2 tuần qua về vấn đề này, với sự tham dự của một số bộ ngành địa phương có cửa khẩu.
Có vùng sản xuất nông sản lớn.
Phó Thủ tướng cho rằng, thời gian qua các bộ ngành địa phương, nhất là các tỉnh có cửa khẩu đường bộ với Trung Quốc.
Đã có nhiều cố gắng trong xử lý tình trạng ùn tắc hàng hóa.
Lượng xe ùn tắc tại các cửa khẩu đã giảm khá nhiều nhưng chưa đáp ứng yêu cầu.
Trong đó, nhiều xe đã phải đổ bỏ hàng hóa, gây thiệt hại lớn cho người sản xuất.
Giải pháp đưa ra thời gian qua đã đúng chưa? Phó Thủ tướng đặt vấn đề để các bộ, địa phương thảo luận.
Nếu đúng rồi thì tổ chức thực hiện đã nghiêm túc chưa, nếu chưa đúng thì cần đưa ra các giải pháp mới.
Báo cáo tình hình, Thứ trưởng Bộ Công Thương Trần Quốc Khánh cho biết.
Sau khoảng 10 ngày kể từ cuộc họp lần trước của Phó Thủ tướng Lê Văn Thành vào ngày 26 tháng 12 năm 2021.
Tính đến sáng 7 tháng 1 năm 2022, tổng số lượng xe còn tồn tại tại các cửa khẩu là 3.609 xe, giảm khoảng 2.500 xe.
Trong đó tại tỉnh Lạng Sơn còn tồn
Tại tỉnh Quảng Ninh còn tồn 1.260 xe, giảm 295 xe.
Số lượng xe giảm phần lớn là chuyển tiêu thụ nội địa, nhưng cũng có một phần chuyển sang xuất khẩu chính ngạch qua cửa khẩu Hữu Nghị.
Một phần chuyển qua xuất khẩu theo đường biển.
Thứ trưởng Trần Quốc Khánh cho biết thêm, nhiều cuộc làm việc tích cực giữa các bộ ngành địa phương của hai nước.
Tình hình đã được cải thiện hơn.
Tỉnh Quảng Tây đã tiến hành đánh giá tình hình thực tế công tác phòng chống dịch tại từng cửa khẩu.
Để khôi phục hoạt động thông quan.
Hiện nay, các tuyến biên giới phía Bắc đã có 10 cửa khẩu, lối mở hoạt động.
Thứ trưởng Trần Quốc Khánh nói, trong đó cửa khẩu quốc tế đang hoạt động là 4 trên 7 cửa khẩu.
Là cửa khẩu Hữu Nghị Lạng Sơn, ga quốc tế đường sắt Đồng Đăng Lạng Sơn, ga quốc tế đường sắt Lào Cai.
Cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành Lào Cai, cửa khẩu chính đang hoạt động là 4 trên 6 cửa khẩu.
Cửa khẩu phụ đang hoạt động là 2 trên 21 cửa khẩu.
Các lối mở, điểm thông qua vẫn đang tạm thời đóng.
Hoạt động xuất nhập khẩu thông quan hàng hóa qua các cửa khẩu biên giới phía Bắc đã có những chuyển biến bước đầu.
Tuy nhiên, rủi ro vẫn còn, khó khăn vẫn có thể phát sinh trong bối cảnh dịch Covid-19 vẫn đang tiếp tục diễn biến phức tạp, khó lường.
Trước báo cáo của Bộ Công Thương, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành nêu rõ.
Các địa phương có cửa khẩu đã được giao việc chủ động điều phối, thông báo cho các địa phương doanh nghiệp về tạm dừng.
Hay tiếp tục đưa hàng hóa lên cửa khẩu biên giới.
Vậy các địa phương cửa khẩu có thông báo cho các địa phương khác biết về việc hạn chế xe lên cửa khẩu hay không?
Ai là người tiếp nhận và xử lý thông tin như thế nào?
Phó Thủ tướng cũng đặt vấn đề về việc mở thêm các kênh tiêu thụ nông sản bị ùn tắc.
Như đưa vào hệ thống phân phối của các trung tâm đô thị lớn, đưa vào các nhà máy chế biến, xuất khẩu bằng đường sắt đường thủy.
Kết luận cuộc làm việc, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đã nêu rõ.
Chính phủ đã có chỉ đạo từ sớm về vấn đề tiêu thụ nông sản, nhất là việc xuất khẩu qua cửa khẩu biên giới.
Trong vòng 10 ngày, chính phủ tổ chức hai cuộc họp khẩn với các bộ ngành địa phương.
Có nhiều văn bản chỉ đạo, đồng thời các bộ ngành địa phương cũng đã vào cuộc rất tích cực và đạt kết quả bước đầu.